Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết, hiện nay tổng lượng nước tích được trong các hồ thủy điện chỉ đạt 24,3 tỷ mét khối, thiếu hụt khoảng 11,3 tỷ mét khối so với mực nước dâng bình thường.
Lượng nước tích được trong các hồ hiện nay quy ra điện là 10,49 tỷ kWh, thiếu hụt 4,82 tỷ kWh so với mực nước dâng bình thường.
Miền Bắc thiếu hụt 3,17 tỷ kWh, miền Trung thiếu hụt 1,2 tỷ kWh, miền Nam thiếu hụt 0,45 tỷ kWh.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, tính riêng trong giai đoạn mùa lũ năm 2019, tổng lượng nước về các hồ chứa chỉ đạt 69% so với giá trị trung bình nhiều năm, thậm chí nhiều hồ vẫn còn thấp hơn 50%.
Cùng với sự thiếu hụt nguồn nước, tần suất nước về các hồ chứa trong giai đoạn hiện nay vẫn tiếp tục kém, nhiều hồ tiếp tục có lưu lượng về thấp hơn trung bình nhiều năm.
Thậm chí còn đạt mức kỷ lục như các hồ trên lưu vực sông Hồng, sông Cả hay hồ A Vương, hồ Đại Ninh.